các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Người đi trên xe khách này tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế.
Trung tâm y tế địa bàn hoặc là CDC Hà Nội theo số điện thoại 0969 082 115 hoặc 0949.
Để được tư vấn và hướng dẫn.
Theo CDC Hà Nội, thông báo này liên quan đến một người dân trên xe khách về đến Tuyên Quang.
Được xác định là dương tính với SARS-CoV-2.
Sau một thời gian hạ nhiệt, COVID-19 đã nóng lên tại Hà Nội với 4 ổ dịch chùm ca bệnh mới.
Là chùm liên quan đến ổ dịch tại Sài Sơn.
Quốc Oai, chùm liên quan ổ dịch Bài Chữ, Tiến Thắng, chùm liên quan ổ dịch 67 Giáp Bát.
Và chùm liên quan ổ dịch Trần Quang Diệu, Ô Chợ Dừa.
Cộng dồn số f tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 là 4.231 ca.
Trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là 1.658 ca.
Số F là đối tượng đã được cách ly là 2.573 ca.
Thưa quý vị và các bạn, để phục hồi du lịch và dịch vụ, bên cạnh Phú Quốc,
Đã có một số điểm du lịch khác có kế hoạch quảng bá và mở cửa du lịch.
Tuy nhiên, với những diễn biến khó lường của tình hình dịch bệnh hiện nay.
Khi đi du lịch, quý vị đừng quên thực hiện tốt hướng dẫn của Bộ Y tế và Chính phủ.
Trong công tác phòng chống dịch, đặc biệt là thông điệp 5K.
Để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.